Thần tài là một trong những vị thần nổi tiếng của tín ngưỡng phương Đông, chuyên quản tài phúc phú quý, mang lại tài lộc sung túc và may mắn.
Đây cũng là vị thần được nhiều người Việt tôn sùng.
Trong đời sống tâm linh của người Việt, nếu xuất tiền mua vàng trong ngày thần tài mùng 10 tháng Giêng sẽ được may mắn, đắc tài, đắc lộc, tiền bạc rủng rỉnh cả năm.
Một trong những sản phẩm độc đáo khác là bộ lộc 12 con giáp có giá trị một chỉ.
Sản phẩm này được in nổi 3D hướng tới các vị khách chuộng phong thủy vào 12 con giáp.
Đặc biệt hơn, sự xuất hiện ấn tượng của chữ lộc ở mặt đằng sau mỗi con giáp như một lời chúc năm mới nhiều may mắn, an khang thịnh vượng.
Theo Tổng cục Thống kê, trong tháng 1 năm 2017, số doanh nghiệp thành lập mới tăng 8,1%, nhưng số doanh nghiệp hoàn tất thủ tục giải thể tăng 18,3% so với cùng kỳ năm trước.
Số liệu cập nhật của Tổng cục Thống kê cho biết, trong tháng 1 năm 2017.
Cả nước có 8.990.
Doanh nghiệp đăng ký thành lập mới với số vốn đăng ký đạt 90,3 nghìn tỷ đồng, tăng 8,1% về số doanh nghiệp và tăng 52,3% về số vốn đăng ký so với cùng kỳ năm 2000.
Số doanh nghiệp đăng ký thành lập mới trong tháng ở phần lớn các ngành lĩnh vực như nghệ thuật vui chơi và giải trí, y tế và hoạt động trợ giúp xã hội, khai khoáng, dịch vụ việc làm, du lịch, cho thuê máy móc, thiết bị, đồ dùng và các dịch vụ hỗ trợ khác.
Cũng theo Tổng cục Thống kê cho biết, số doanh nghiệp hoàn tất thủ tục giải thể trong tháng 1 năm 2017 là 1.583 doanh nghiệp, tăng 18,3% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó có 1.460 doanh nghiệp có quy mô vốn dưới 10 tỷ đồng, chiếm 92,2% và tăng 16,9%.
Ngày 5 tháng 2 tại Trung tâm Văn hóa Huyền Trân tại núi Ngũ Phong, phường An Tây, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế diễn ra lễ hội đền Huyền Trân Công Chúa với chủ đề Ngưỡng vọng tiền nhân, người có công mở mang bờ cõi của đất nước về phương Nam.
Như thông lệ hàng năm, sáng mùng 9 tháng Giêng âm lịch, lễ hội đền Huyền Trân Công Chúa được mở đầu với phần nghi lễ trang nghiêm.

Tế trên lãnh thổ Việt Nam. Trong 2 ngày là ngày mùng 4 và ngày mùng 5 tháng 2, trên cao nguyên đá Đồng Văn đã diễn ra Ngày hội Văn hóa Dân tộc Mông năm 2000.
Ngày hội góp phần quảng bá hình ảnh thiên nhiên và con người của đồng bào dân tộc thiểu số nơi đây đến với bạn bè và du khách thập phương.
Đồng thời thể hiện tinh thần đoàn kết dân tộc, góp phần gìn giữ bản sắc văn hóa, thúc đẩy phát triển du lịch của tỉnh Hà Giang nói chung và cao nguyên đá Đồng Văn nói riêng.
Người Mông ở Hà Giang có khoảng 240.000.
Người, cao nguyên đá Đồng Văn là nơi cư trú của đông đảo đồng bào dân tộc sinh sống, trong đó dân tộc Mông chiếm gần 80% dân số.
Văn hóa dân tộc Mông giữ vị trí là trụ cột và có sức lan tỏa mạnh mẽ ra cộng đồng.
Đến với ngày hội văn hóa dân tộc Mông năm nay, mỗi du khách đều được tham gia trải nghiệm nhiều hoạt động đặc sắc.
Tôi bắt đầu từ nhà xuống tham dự ngày hội từ lúc sáng sớm.
Tham gia ngày hội văn hóa dân tộc Mông này, tôi thấy rất vui vì được gặp bạn bè từ nhiều nơi đến hội tụ tại đây và còn được xem nhiều hoạt động, các trò chơi dân gian đặc sắc.
Rất vinh dự khi được các đồng chí lãnh đạo huyện tổ chức cái lễ hội văn hóa dân tộc Mông.
Trong khi đó tôi may mắn nhất là được cử đến đây để tham gia thi đấu xay ngô.
Và một phần nó cũng là khơi gợi lại cái bản sắc văn hóa của dân tộc.
Lễ hội Gầu Tào với mục đích là cúng tạ trời đất thần linh, thổ công, thổ địa đã phù hộ ban cho gia chủ con cái khỏe mạnh, có con trai nối dõi tông đường để chăm sóc tổ tiên dòng họ.
Lễ hội được tổ chức là cầu phúc cầu lộc cho dân bản, mở hội tạ ơn trời đất núi sông đã ban cho tài lộc, con cái học hành, công tác thành đạt và mùa màng bội thu, ngô lúa đầy sàn, gia súc gia cầm đầy chuồng.
Đây cũng là dịp để bà con các dân tộc thiểu số trên cao nguyên đá Đồng Văn gặp gỡ, vui chơi, thi thố tài năng như hát giao duyên hay các điệu múa khèn của các chàng trai cô gái bản làm xiêu lòng biết bao nhiêu thiếu nữ.
Không chỉ được tận mắt chứng kiến lễ hội Gầu Tào mà đến với ngày hội văn hóa dân tộc Mông, du khách còn được tham gia trải nghiệm các hoạt động như thi đánh yến, thi cuộn và dệt vải lanh, thi tẽ ngô, xay ngô, thi thái cỏ bò và được tham gia trò chơi cắt mía.
Cái thiên nhiên hùng vĩ nhất và cái môi trường ở đây không.
Khí nó khá trong lành, nó khác xa với những cái đô thị tấp nập ở Hà Nội. Và cái con người ở đây nó cũng rất, rất xa mọi người, cái gì nó cũng rất yên bình và thân thiện.
Đặc biệt đến với Ngày hội Văn hóa dân tộc Mông năm nay, du khách còn được chứng kiến màn múa khen tập thể của gần 200 đôi nam nữ thanh niên người dân tộc Mông.
Đây là nét văn hóa vô cùng độc đáo và duy nhất chỉ có trong cộng đồng người Mông ở huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Với nhiều hoạt động văn hóa thể thao dân gian mang đậm bản sắc của đồng bào dân tộc Mông.
Trên cao nguyên đá Đồng Văn tại ngày hội đã tạo nhiều ấn tượng tốt đẹp đối với mỗi du khách.
Tất cả những nét văn hóa của dân tộc Mông đã tạo thành một sức cuốn hút đặc biệt của mảnh đất và con người trên cao nguyên đá Đồng Văn, Hà Giang.
Trong phần tin tiếp theo, thuế vừa giảm, xe nhập ùn ùn đổ.

Chủ yếu là dòng xe du lịch, xe thương mại tiêu dùng.
Cụ thể trong 15 ngày đầu, cả nước nhập hơn 4.900 ô tô nguyên chiếc, trị giá gần 116 triệu đô la Mỹ.
Trong đó hơn 75% là xe từ 9 chỗ trở xuống, xe khách và xe tải chỉ chiếm lượng nhỏ, lượng và giá trị nhập giảm dần.
So với cùng kỳ năm trước, nhập xe ô tô tăng gần 50% cả về lượng và giá trị với hơn 2.600 chiếc và gần 60 triệu đô la Mỹ.
Trong đó riêng xe 9 chỗ ngồi trở xuống tăng gần 2.500 chiếc, chiếm hơn 96% lượng xe nhập khẩu gia tăng so với trước.
Theo lý giải của nhiều doanh nghiệp nhập khẩu ô tô nguyên chiếc, đầu năm 2017, xe nhập về tăng chủ yếu là do các chính sách thuế đã và đang giảm.
Như thuế nhập khẩu, thuế tiêu thụ đặc biệt đã khiến giá xe bán trong nước giảm sâu.
Tính đến ngày 31 tháng 10 năm 2016, tổng số vụ điều tra chống bán phá giá, chống trợ cấp và tự vệ nhằm vào hàng hóa xuất khẩu Việt Nam là 104 vụ.
Trong đó có 66 vụ điều tra chống bán phá giá, chiếm 63% tổng số các vụ kiện.
Nhằm góp phần bảo vệ lợi ích của các doanh nghiệp trong bối cảnh hội nhập hiện nay, Bộ Công Thương đã có kế hoạch thành lập mới Cục Phòng vệ Thương mại.
Pháp luật về chống bán phá giá, chống trợ cấp và tự vệ là một trong những phần phức tạp nhất trong hệ thống pháp luật thương mại quốc tế.
Theo thống kê của Bộ Công Thương, hầu hết các nước lớn trên thế giới đều thành lập một cơ quan quản lý riêng biệt về chống bán phá giá, chống trợ cấp và tự vệ.
Chính vì lý do đó, Bộ Công Thương đã có kế hoạch thành lập mới Cục Phòng vệ Thương mại, là cơ quan giúp Bộ trưởng Bộ Công Thương thực hiện chức năng quản lý nhà nước về phòng vệ thương mại.
Góp phần triển khai hiệu quả các quy định pháp luật về phòng vệ thương mại của Việt Nam để bảo vệ lợi ích của các doanh nghiệp trong bối cảnh hội nhập.
Nhiệm vụ của Cục Phòng vệ Thương mại sẽ là chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan tổ chức thực hiện các quy định của pháp luật về chống bán phá giá.
Chống trợ cấp và áp dụng các biện pháp tự vệ đối với hàng hóa nhập khẩu vào Việt Nam, tổ chức điều tra việc nhập khẩu hàng hóa nước ngoài vào Việt Nam.
Để đề xuất áp dụng các biện pháp chống bán phá giá, chống trợ cấp và tự vệ theo quy định của pháp luật.
Khi được thành lập, Cục Phòng vệ thương mại cũng sẽ chủ trì hoặc phối hợp với các doanh nghiệp, hiệp hội ngành hàng trong việc đối phó với các vụ kiện chống bán phá giá.
Chống trợ cấp và tự vệ của nước ngoài đối với hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam.
Đồng thời, cục sẽ là đầu mối phối hợp với các bộ ngành giải quyết các tranh chấp tại Tổ chức Thương mại Thế giới liên quan đến biện pháp chống bán phá giá, chống trợ cấp và tự vệ.
Nghị quyết số 06 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về thực hiện có hiệu quả tiến trình hội nhập kinh tế quốc tế.
Giữ vững ổn định chính trị xã hội trong bối cảnh nước ta tham gia các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới được ban hành trong năm 2000.
Nghị quyết là một định hướng tầm nhìn giúp nhận rõ thời cơ và thách thức để Việt Nam hội nhập.
Cạnh tranh trong nền kinh tế toàn cầu.
Đây là một doanh nghiệp xuất khẩu sản phẩm nông sản của Việt Nam.
Từ doanh thu 160 tỷ vào năm 2014 đến năm 2016, doanh thu của doanh nghiệp này đã đạt 700 tỷ đồng.
Nhận thức rõ về thời cơ hội nhập, doanh nghiệp đã đầu tư về công nghệ để sản phẩm đạt chất lượng cao.
Tuy nhiên, doanh nghiệp cũng nhìn nhận để vươn ra biển lớn, doanh nghiệp Việt Nam cần có sự trợ sức từ chính sách, cơ chế.
Để Việt Nam có thể có một cái vị thế tốt hơn.
Khi mà nền kinh tế của Việt Nam hội nhập sâu với nền kinh tế thế giới.
Thì tôi nghĩ là có một số vấn đề mà tôi thấy chính phủ cũng cần nên quan tâm.
Cái đầu tiên là chúng ta phải có cái chính sách hỗ trợ xuất khẩu tốt hơn.
Bao gồm các chính sách liên quan về thuế, hải quan, lãi suất ngân hàng, chính sách hạn chế xuất nguyên liệu thô.
Từ khi gia nhập Tổ chức Thương mại Thế giới WTO, Việt Nam đã có gần 10 năm chuẩn bị cho những FTA sâu rộng hơn ở cộng đồng kinh tế ASEAN, EU.
Và mới đây là Hiệp định Đối tác Chiến lược Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Những con tàu doanh nghiệp Việt cũng đã sẵn sàng để vươn khơi xa, khám phá những hành trình mới.
Doanh nghiệp chúng tôi thì đã chuẩn bị trước đấy khoảng 2.
thứ nhất là chuẩn bị về cải tiến cơ cấu lại tổ chức sản xuất
Về cải tiến cơ cấu lại tổ chức sản xuất.
Thế và chú trọng đến chất lượng của thực phẩm.
Chính là chúng tôi cạnh tranh với hàng từ khu vực ASEAN và bằng chính chất lượng sản phẩm của mình.
So với một quốc gia trong khu vực, hội nhập kinh tế của Việt Nam được đánh giá là tích cực hơn trong suốt thời gian dài.
Nghị quyết 06 sẽ định hướng tầm nhìn và tạo động lực cho cộng đồng doanh nghiệp có thêm cơ hội để phát triển và nâng cao thương hiệu của mình trên thị trường quốc tế.
Đàm phán với các tổ chức cũng như là các nhóm nước trong khu vực cũng như trên quốc tế.
Thì có thể nói là đã đưa Việt Nam trở thành một trong những cái nhóm nước dẫn đầu về có cái mức độ gọi là tham gia sâu rộng trong cái toàn cầu hóa và thông qua các khuôn khổ hội nhập song phương và đa phương.
Và có thể nói là chúng ta có một cái điều kiện vô cùng thuận lợi trong những thời gian tới để tạo điều kiện cho các cái nhóm sản phẩm ngành hàng và các ngành kinh tế của chúng ta có điều kiện để tiếp cận thị trường.
Những cuộc gặp gỡ doanh nghiệp hội nhập và phát triển như thế này là minh chứng cho sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, Chính phủ với cộng đồng doanh nghiệp.
Và để vươn ra biển lớn, cùng với những chính sách hỗ trợ, cộng đồng doanh nghiệp cần nỗ lực phấn đấu xây dựng thương hiệu Việt Nam, Made in Việt Nam trên trường quốc tế.
Làm chủ thị trường trong nước và thời gian tới có đội ngũ doanh nhân doanh nghiệp đạt tầm cỡ khu vực.
Tranh thủ thời tiết thuận lợi trong những ngày Tết Nguyên đán Đinh Dậu, người nông dân tại thành phố Đà Nẵng đã trở lại sản xuất để kịp chuẩn bị cho mùa vụ mới.
Ghi nhận của nhóm phóng.
Viên tại các xã thuộc huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Kịp thời gieo hạt ngay sau đợt lũ cuối năm 2016, ngay từ những ngày đầu năm, gia đình ông Nguyễn Sô đã trở lại đồng để chuẩn bị cấy lúa cho 9 sào ruộng bị hư hỏng trước Tết.
Theo ông Sô, nếu thời tiết thuận lợi thì gia đình ông vẫn thu hoạch lúa đúng thời vụ.
Là xa lũ là tất nhiên bà con nông dân đều ra đồng để khi để xóa lợ.
Sợ là.
Và thứ hai nữa là ba bữa Tết là đều cũng là ông bà Việt bề trên.
Một móng Tết ra một móng Tết là bà con đều ra để chiết lúa để cái chỗ lũ lụt hư hỏng.
Cho nên dân bởi vì đều mới lo tập trung mùa vụ đông xuân đấy sẽ đạt được kết quả.
Còn đối với người trồng rau tại xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang, những cây rau ngắn ngày đã cho thu hoạch đúng dịp Tết.
Nay vẫn tiếp tục cho thu hoạch ở mức giá cao.
Các loại cây như ổ qua.
Dưa leo đã bắt đầu ra quả.
các loại cây như ổ qua dưa leo đã bắt đầu ra quả
Tranh thủ thời tiết thuận lợi những ngày đầu năm, người nông dân trên địa bàn huyện Hòa Vang đã ra đồng trở lại từ rất sớm.
Do đã chuẩn bị giống trở lại ngay từ sau đợt lũ trước nên người dân tin tưởng rằng vẫn sẽ thu hoạch kịp thời vụ, không khí làm việc những ngày đầu năm đầy phấn khởi.
Đến nay tất cả những vùng sản xuất rau màu, rồi khu vực trồng lúa của người dân đã đưa vào sản xuất và đang phát triển tốt.
Tinh thần của người dân trong những ngày đầu năm thì cũng rất phấn khởi. Thì cũng bước qua năm mới thì thời tiết cũng tương đối thuận lợi, giúp cho người dân trong cái việc sản xuất cho mùa vụ đấy này. Với tinh thần chịu thương chịu khó, không khuất phục trước thiên nhiên, ngay trong những ngày Tết, người nông dân huyện Hòa Vang đã ra đồng để sẵn sàng cho mùa vụ sắp tới. Với nhiệm vụ cung ứng điện cho 27 tỉnh thành khu vực miền Bắc, ngay từ đầu năm, Tổng công ty Điện lực miền Bắc đã
Các đơn vị tập trung nâng cao chất lượng điện, tăng năng suất lao động, giảm tổn thất điện năng để có thể phục vụ nhu cầu phát triển kinh tế xã hội của khu vực.
Bắc Ninh là một trong những địa phương thu hút vốn FDI lớn nhất của cả nước. Hầu hết các doanh nghiệp đều hoạt động trong lĩnh vực công nghiệp công nghệ cao.
Đặc thù của những doanh nghiệp này là dây chuyền công nghệ hiện đại, hoạt động liên tục 24 trên 24 giờ.
Nhằm bảo đảm vận hành an toàn, tin cậy, hệ thống điện cung ứng đủ điện với chất lượng ngày càng cao.
Tổng công ty Điện lực miền Bắc đã tiến hành đầu tư xây dựng các dự án như trạm biến áp 110 kV Yên Phong 5.
Xuất tuyến 110 kV sau trạm biến áp 220 kV Bắc Ninh 3, nâng cao năng lực truyền tải Bắc Ninh, Đông Anh.
Công trình trạm 110 Yên Phong 5 cấp nguồn cho Samsung Display và tiến độ sẽ đóng điện trong 28 tháng 2 này.
Sau khi mà trạm 110 Yên Phong lên, năm này lên sẽ đáp ứng được toàn bộ cho phụ tải của Samsung Display và Samsung Electronics.
Và một loạt các phụ tải xung quanh khu vực. Đồng thời.
Nó sẽ san tải cho các trạm 110 khác để phục vụ cho nắng nóng trong mùa tới. Năm 2016, Tổng công ty Điện lực miền Bắc là đơn vị có sản lượng điện thương phẩm tăng trưởng cao nhất tập đoàn.
Với tỷ lệ tăng 14,12% so với năm trước.
Năm 2017, với việc thực hiện chủ đề đẩy mạnh khoa học công nghệ, EVN NPC sẽ thực hiện mọi giải pháp.
Đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ vào sản xuất, kinh doanh điện, hoàn thành tốt mọi chỉ tiêu.
Nhiệm vụ phục vụ phát triển kinh tế xã hội của 27 tỉnh, thành phố khu vực miền Bắc.
Đăng ký tham gia chương trình thưởng thức cà phê miễn phí tại lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 6.
Và Liên hoan văn hóa cồng chiêng Tây Nguyên năm 2017.
Đây là những quán có mặt bằng khang trang, không gian rộng rãi thoáng mát, chất lượng cà phê bảo đảm.
Và có vị trí thuận lợi cho khách đến thưởng thức cà phê và tham quan lễ.

Sẽ góp phần tuyên truyền, quảng bá và đáp ứng nhu cầu thưởng thức hương vị thơm ngon.
Chính hiệu cà phê Buôn Ma Thuột.
Dự kiến sẽ có 15.000 đến 20.000 ly cà phê miễn phí để phục vụ người dân và du khách tại lễ hội lần này.
Trong phần tin thế giới, Nga, Iran cam kết tìm giải pháp chính trị cho khủng hoảng Syria.
Tổng thống Hàn Quốc sẽ bị thẩm vấn trực tiếp trong tuần này.
Trong một nỗ lực thúc đẩy hòa bình tại Syri.
Một quan chức cấp cao của Iran vừa cam kết sẽ cùng với Nga theo đuổi một giải pháp chính trị.
Để chấm dứt cuộc khủng hoảng 6 năm qua tại quốc gia Trung Đông này.
Đồng thời tin tưởng rằng giải pháp quân sự sẽ chỉ được đưa ra khi đối phó với các nhóm không từ bỏ vũ khí.
Trong cuộc gặp với đặc phái viên của Nga về vấn đề Syri, ông Alexander Lavrentiev tại thủ đô Tehran.
Thư ký Hội đồng An ninh Quốc gia tối cao của Iran Ali Shamkhani cho rằng.
Cuộc xung đột tại Syri không thể được giải quyết thông qua các cuộc đàm phán.
Mà có sự tham gia của các nhóm khủng bố.
Theo ông Shamkhani, việc một số nước bày tỏ sự lo ngại về sáng kiến chính trị của Iran.
Nga và Thổ Nhĩ Kỳ để giải quyết khủng hoảng cho thấy họ không có bất kỳ cảm thông nào.
Đối với người dân Syri khi đang bị chiến tranh tàn phá.
Trong khi đó, đặc phái viên của Nga về vấn đề Syria Lavrentiev tuyên bố.
Moscow duy trì hợp tác với Iran và Syri trong việc chống lại các nhóm từ chối tham gia tìm kiếm giải pháp chính trị.
Ông cũng tái khẳng định rằng các cuộc đàm phán chính trị giữa ba nước.
Sẽ không ảnh hưởng tới cuộc chiến chống lại các nhóm khủng bố.
Sau các cuộc gặp với các quan chức hàng đầu của Mỹ diễn ra vào tuần trước.
Ngoại trưởng Đức Sigmar Gabriel bày tỏ lạc quan vào mối quan hệ với Mỹ trong tương lai.
Khi Washington cam kết ủng hộ một châu Âu thống nhất và sự liên kết của khối liên minh quân sự Bắc Đại Tây Dương.
Trong chuyến công du nước ngoài thứ hai kể từ khi giữ cương vị Bộ trưởng Ngoại giao.
Ông Gabriel đã gặp Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence và Ngoại trưởng Rex Tillerson.
Ngoại trưởng Gabriel cho biết.
Cả Phó Tổng thống và Ngoại trưởng Mỹ đều khẳng định rõ ràng trong các cuộc trao đổi rằng.
Họ rất quan tâm đến một châu Âu thống nhất và chờ đợi vào mối quan hệ hợp tác xuyên Đại Tây Dương trong khuôn khổ NATO.
Ông Gabriel khuyến cáo các nhà lập pháp của Đức cũng như các quan chức châu Âu nên đến Mỹ nhằm duy trì các mối liên lạc.
Chính phủ Đức đã liên hệ với các trợ lý của ông Trump để sắp xếp một chuyến thăm của bà Merkel đến Mỹ trong mùa xuân này.
Tổng thống Trump cũng đã nhận lời tham dự hội nghị thượng đỉnh G20 tại Hamburg vào tháng 7 tới do bà Merkel chủ trì.
Liên quan đến vụ bê bối chính trị tại Hàn Quốc.
Một nhóm công tố viên đặc biệt đang đàm phán với các luật sư của Tổng thống về kế hoạch thẩm vấn trực tiếp bà Park Geun-hye.
Dự kiến diễn ra vào ngày chín và ngày mười tháng 2 tới.
Nhóm công tố viên đặc biệt phụ trách điều tra vụ bê bối chính trị liên quan đến Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye.
Và người bạn thân Choi Soon-sil đang tìm cách thẩm vấn trực tiếp Tổng thống trong tuần này.
Cuộc thẩm vấn tập trung khai thác vai trò của Tổng thống với cáo buộc việc gây sức ép buộc tập đoàn Samsung.
Đóng góp tài chính cho các quỹ phi lợi nhuận do bà Choi Soon Sin đứng đầu và vai trò của bà trong việc tạo ra danh sách đen.
Gồm tên tuổi hàng nghìn nhân vật hoạt động trong ngành văn hóa, nghệ thuật không được nhận hỗ trợ từ chính phủ.
Ngoài ra, các công tố viên cũng sẽ đề nghị bà Park làm rõ những hoạt động vào ngày xảy ra vụ chìm phà Sewol năm 2000.
Làm 304 người thiệt mạng. Nếu diễn ra theo đúng kế hoạch, đây sẽ là lần đầu tiên trong lịch sử Hàn Quốc.
Một vị tổng thống đương nhiệm bị các công tố viên thẩm vấn.
Ít nhất 17 người thiệt mạng và 35 người khác bị thương trong một vụ tai nạn xe buýt kinh hoàng xảy ra ngày hôm qua.
Tại một đường cao tốc ở Honduras.
Vụ tai nạn xảy ra giữa một chiếc xe buýt và một chiếc xe đầu kéo tại trục đường cao tốc nối giữa thủ đô Tegu.
Với khu vực miền nam của nước này. Những hình ảnh trên hiện trường vụ tai nạn được truyền thông Honduras đăng tải cho thấy.
Chiếc xe tải bị lật úp trên đường, còn chiếc xe buýt bị đè bẹp sau cú va chạm mạnh.
Vào thời điểm xảy ra vụ tai nạn, trên chiếc xe buýt có 60 hành khách.
Số người thiệt mạng có thể còn tăng cao do có rất nhiều người đang bị thương rất nặng.
Các nhà chức trách Honduras đã bắt giữ người lái xe tải và có thể đã vượt quá tốc độ cho phép.
Ước tính trung bình mỗi tháng có 117 người chết vì tai nạn giao thông tại nước này.
Một cơ quan giám sát an toàn nông nghiệp của Nga cho biết kể từ ngày hôm nay sẽ tạm thời cấm nhập khẩu thịt bò.
Và các thực phẩm chế biến từ thịt bò của New Zealand sau khi phát hiện chất ractopamine trong một số mẫu sản phẩm.
Thông báo của cơ quan giám sát an toàn nông nghiệp của Nga, ngoài tạm cấm nhập khẩu các sản phẩm được chế biến từ thịt bò.
Cần xem xét thêm cấm nhập khẩu cá từ New Zealand.
Do phát hiện có thủy ngân trong một số nguồn cung cấp. Ractopamine là chất được sử dụng để kích thích tăng trưởng cơ bắp.
Bị cấm dùng trong các loại thực phẩm để nuôi bò tại New Zealand.
Trong năm ngoái, kim ngạch xuất khẩu thịt bò của New Zealand sang Nga chỉ đạt chưa tới 7,3 triệu đô la Mỹ.
Chiếm một phần nhỏ mà nước này xuất khẩu ra thị trường thế giới.
Theo giới chức New Zealand, các tiêu chuẩn về thực phẩm của nước này là cao nhất trên thế giới.
Và cam kết cung cấp nguồn thịt an toàn, chất lượng cao cho thị trường trong nước và trên thế giới.
Hãng hàng không Qatar Airways của Qatar thông báo đã khai trương tuyến đường bay thẳng dài nhất thế giới.
Từ thủ đô Doha đến thành phố Auckland của New Zealand với chuyến bay đầu tiên cất cánh vào ngày hôm qua.
Chiếc máy bay Boeing mang số hiệu QR920 của Qatar đã xuất phát vào lúc 5 giờ 2 phút theo giờ địa phương.
Tức 8 giờ 2 phút theo giờ Việt Nam, và dự kiến sẽ hạ cánh tại Auckland vào lúc 7 giờ 30 phút ngày hôm nay theo giờ New Zealand.
Chuyến bay trên sẽ kéo dài 16 giờ, đi qua hơn 10 khu vực múi giờ và 5 quốc gia với quãng đường dài 14.535 km.
Ngược lại, khi từ Auckland trở về Doha, máy bay sẽ phải bay mất 17 giờ rưỡi. Đây là lý do khiến cho chuyến bay.
Chở khách nói trên trở thành chuyến bay dài nhất thế giới. Trước đó, hồi tháng 3 năm ngoái.
Hãng hàng không Emirates của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất cũng khai trương chuyến bay thẳng.
Được cho là dài nhất thế giới, khi đó từ thủ đô Dubai tới Auckland với quãng đường dài 14.200 km.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân. Cảm.
Ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.